Tra bước đầu của cơ quan công an, tổng số tiền giao dịch của đường dây cá độ này là hơn 13 tỷ đồng. Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ 3 điện thoại di động các đối tượng dùng để đánh bạc qua mạng, hơn 3 triệu 600 nghìn đồng cùng với các tang vật khác có liên quan. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.